Dịch ncov đã và đang diễn biến phức tạp tại Trung Quốc.
Nhiều cửa khẩu của các tỉnh biên giới phía Bắc đã tạm dừng các giao dịch trao đổi hàng hóa.
Do đó, rất nhiều doanh nghiệp xuất khẩu thanh long sang thị trường Trung Quốc đã và đang gặp rất nhiều khó khăn.
Tại tỉnh Bình Thuận thì nhiều giải pháp đã được đưa ra để giảm bớt khó khăn cho người nông dân và các doanh nghiệp.
Hiện nay thanh long trên địa bàn tỉnh Bình Thuận đang trong thời điểm ra trái vụ.
Tuy nhiên, sức mua thanh long tại các nhà vườn có xu hướng giảm mạnh so với cùng kỳ.
Một số doanh nghiệp, cơ sở thu mua thanh long đã ngừng mua hoặc có thu mua thì với giá rất rẻ.
Thương lái thì cứ lấy cái lý do là bệnh dịch đó rồi cứ thấp, cứ ép giá cho nhà vườn không, mà nhà vườn thì chi phí thì đầu ra thì rất nhiều nhưng mà bây giờ giá thì rất thấp. Ai cũng lo, tại vì cái giá nó quá thấp, cái giá so với cái giá mà hàng điện như vậy là.
Bình Thuận có tổng diện tích trồng thanh long gần 30.000 hectare.
Hiện có khoảng 10 hectare thanh long đang xử lý trong đèn cho ra trái vụ.
Ước sản lượng thu hoạch từ nay đến cuối tháng 2 năm nay đạt từ 85 đến 100 nghìn tấn.
Trong khi đó vẫn còn hơn 500 xe container chở khoảng 10.000 tấn thanh long đang bị dồn ứ tại các cửa khẩu biên giới đang chờ thông quan.
Để hỗ trợ đồng hành cùng người nông dân vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Nhiều doanh nghiệp xuất khẩu thanh long tại Bình Thuận đã đứng ra thu mua và hỗ trợ người nông dân trong thời điểm này.
Bên cạnh cái việc mà mình sẽ đẩy mạnh tiêu thụ thị trường nội địa.
Thì hiện nay là về vấn đề sản xuất thì sở sẽ có cái tham mưu cho ban nhân tỉnh.
Trước mắt thì ngoài cái lượng thanh long mà mình đã tính đến cái việc là phải thu hồi.
Mình phải có cái khuyến cáo đối với người nông dân trong cái thời điểm hiện nay.
Để mà giảm cái sản xuất, chủ yếu là dưỡng cây trồng trong cái thời điểm này để chuẩn bị cho cái thời điểm sau.
Ngoài ra cần tiếp tục tuyên truyền vận động nông dân.
Sản xuất theo tiêu chuẩn như VietGAP, GlobalGAP.
Hỗ trợ các doanh nghiệp chế biến sản phẩm từ thanh long nhằm phát triển hết công suất nhà xưởng.